Thế nhưng vùng đất từng một thời máu lửa bị chiến tranh tàn phá, nay đã dần trở mình trong việc xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội. Về con người thì ở đó chủ yếu là tập trung những đồng bào dân tộc thiểu số, cho nên cái trình độ.
Thức, cái hiểu biết của bà con cũng rất là hạn chế. Chính vì vậy mà trong vấn đề để mà ứng dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật phát triển trong vấn đề sản xuất cũng có gặp những khó khăn. Chính vì vậy nó đã tạo nên cái sự chênh lệch về vấn đề phát triển kinh tế cũng như là cái thu nhập giữa các cái vùng miền.
Đến nay, các địa phương vùng biên giới, vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực lồng ghép các chương trình dự án phát triển kinh tế xã hội vào cuộc sống.
Để từng bước thay đổi nhận thức, khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế của vùng.
Trong đó giải pháp quan trọng nhất để phát triển chính là giảm nghèo bền vững gắn với xây dựng nông thôn mới cấp thôn bản.
Từ động lực kinh tế đã tạo động lực giảm nghèo, dần thay đổi nhận thức của người dân, góp phần xây dựng nông thôn mới ngày một đi vào chiều sâu.
A Rơi là xã biên giới vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn, nằm cách trung tâm huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị 40 km về phía nam.
Toàn xã có 10 thôn, trong đó cả 10 thôn đều thuộc diện đặc biệt.
Khó khăn. Hai thôn giáp biên giới với nước bạn Lào có đường biên giới dài 9 km.
Nơi đây có ba dân tộc sinh sống là Paco, Vân Kiều và dân tộc Kinh.
Trong đó người Vân Kiều chiếm hơn 65% số dân toàn xã.
Khác biệt, phong tục tập quán, cách sinh hoạt tự cung tự cấp dẫn đến việc thực hiện giảm nghèo, phát triển kinh tế gặp nhiều khó khăn.
Cái thứ nhất là về khó khăn nhất là về là tiêu chí hộ nghèo.
Cái thứ hai là về tiêu chí là.
Nhà ở, về sản xuất.
Trên địa bàn của xã là nói chung là xã cũng là tích cực về vận động tuyên truyền bà con cùng chung tay về xây dựng nông thôn mới.
Mà cái khó là do là dân đồng bào dân tộc thiểu số.
Về là chỉ là chưa biết về cái cách làm ăn và chỉ là kém về cái công tác là chỉ là đầu tư trên địa bàn.
Do đặc thù bà con nơi đây đều là hộ nghèo.
Đến nay tổng số vốn huy động thực.
Thôn mới giai đoạn 2016-2019 của xã A Rơi là 57,5 tỷ đồng.
Toàn bộ là ngân sách trung ương đầu tư.
Trong đó có 8 hộ dân tự nguyện hiến hơn 3.600 m2 đất làm đường giao thông và công trình trường học.
Gần 10 năm qua, xã biên giới A Rơi mới đạt được 9 tiêu chí về nông thôn mới.
Tuy các tiêu chí chưa nhiều nhưng cũng có thể coi là một sự nỗ lực phi thường của những con người nơi mảnh đất anh hùng.
Nơi đã hứng chịu.
Không biết bao nhiêu bom đạn chiến tranh.
Đối với cái việc mà xây dựng nông thôn mới là trong đó thì cái nguồn vốn đầu tư thực hiện chủ yếu là hỗ trợ cho cái công tác xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thì đối với cái điều kiện là đồng bào dân tộc thiểu số, thứ hai nữa là điều kiện địa bàn kinh tế xã hội khó khăn.
Việc đóng góp của người dân để tham gia cũng gặp nhiều khó khăn.
Và chủ yếu là từ cái nguồn vốn hỗ trợ của từ nhà nước và các cái lồng ghép các cái chương trình khác.
Bên cạnh đó thì huyện cũng vận động để người dân tham gia.
Đóng góp bằng từ lực của người dân như việc là hiến đất, hiến cái tài sản, cây cối hoa màu khi nằm trong cái phạm vi bị ảnh hưởng để thực hiện các cái chương trình dự án.
Và qua cái công tác vận động thì hầu hết là các hộ dân, cái người dân cũng nhận thức, cũng ý thức được rằng là xây dựng nông thôn mới.
Là người hưởng lợi trực tiếp đó là các hộ gia đình, từ người dân từ các xã, các vùng bản.
Vậy cho nên là cái việc mà đồng thuận là cái chủ trương cũng như hưởng ứng thì người dân là rất quan tâm và hưởng ứng rất có hiệu quả.
Bên cạnh đó, việc huy động cả hệ thống chính trị, đồn biên phòng, người dân trên địa bàn cùng chung tay xây dựng nông thôn mới.
Thì đến nay nhiều vấn đề cơ bản của người đồng bào dân tộc thiểu số vùng biên giới nơi đây đã được giải quyết phần nào.
Trước kia có điện thì dân ở đây thì là rất phức tạp vì là con em nhỏ nhiều đêm trộm cắp.
Nhưng khi có điện đến đây chứ là cái này giảm bớt.
Thì có một điện lên đây từ ngày chứ.
Đường xá thì mở đường, nước non thì dân rất khang trang.
Dân ở đây thì thôn mới đây thì dân rất hoan nghênh, rất mừng, nó rất phấn khởi.
Hầu như các đồn biên phòng ở trên tuyến biên giới đều góp các ngày công để cùng với xã.
Đặc biệt là xã A Dơi phối hợp với tỉnh đoàn và các dự án trên địa bàn và làm cái đường điện khoảng 1 cây 2.
Mang tên là.
Ánh sáng đường biên trị giá khoảng trên 60 triệu.
Nhưng mà ngày công, bộ đội biên phòng, đoàn thanh niên cũng đều đóng góp các ngày công.
Chủ yếu là ngày công, chứ còn ngày công để đóng góp, còn như tiền bạc thì cũng chưa.
Có chủ yếu là đóng góp ngày công.
Xây dựng các con đường thì cũng bộ đội biên phòng cũng thứ bảy, chủ nhật hoặc những ngày thường.
Cùng với.
Ban xây dựng nông thôn mới của xã để cùng đến đó góp công để làm.
Trước đây nguồn thu của người dân A Rơi chỉ là cây sắn.
Nhưng từ năm 2006 đến nay, theo hướng dẫn của huyện Hướng Hóa.
Xã A Rơi đã vận động người dân chuyển một số diện tích sắn kém hiệu quả sang trồng cây cao su.
Đặc biệt từ năm 2018 đến nay, việc chuyển đổi mạnh mẽ hơn khi có thêm hơn 180 hectare cao su được trồng mới.
Bộ mặt nông thôn và đời sống người dân đã có nhiều thay đổi tích cực.
Đây là căn nhà của gia đình ông Lý Văn Thinh xây dựng từ tháng 2 năm 2000.
Theo ông Thinh, để có được căn nhà khang trang như vậy đều nhờ cả vào quá trình xây dựng nông thôn mới.
Trong quá trình này, gia đình ông chuyển đổi mô hình từ trồng cây sắn đem lại hiệu quả thấp sang trồng cây cao su cho hiệu quả cao.
Mỗi năm thu nhập từ 1 hectare cây cao su cũng đem lại cho gia đình ông khoảng 50 đến 60 triệu đồng.
Cộng thêm với thu nhập từ một số công việc phụ khác cũng giúp đời sống kinh tế của gia đình ngày càng phát triển, có của ăn, của để, sắm sửa đồ dùng trong gia đình. Hồi trước mình còn ở nhà tạm thôi, thì nói chung qua quá trình mình làm chứ là từ những cái cây.
Với thu nhập ngày càng được nâng cao, đời sống nhân dân tại xã A Rơi được nâng lên đáng kể, bộ mặt nông thôn đã có nhiều khởi sắc, thu nhập bình quân đầu người là 7 triệu đồng một năm, hộ nghèo có 47.
Những năm tiếp theo, A Rơi sẽ tiếp tục đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng nông thôn, đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa, phát triển thương mại dịch vụ làm lĩnh vực trọng tâm, phấn đấu sớm hoàn thành mục tiêu đạt chuẩn nông thôn mới.
Để xây dựng nông thôn mới có hiệu quả, việc thực hiện các mục tiêu, chỉ tiêu kinh tế xã hội xây dựng được các cơ quan ban ngành địa phương kết hợp chặt chẽ với thực hiện các tiêu chí.
Theo đề án nông thôn mới ở địa phương, xã A Rơi đã phát động phong trào đoạn đường tự quản xanh, sạch đẹp và bảo đảm an ninh trật tự.
Các phong trào được hội viên, đoàn viên và nhân dân hưởng ứng tích cực đã huy động được sức mạnh của toàn xã hội với phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới.
Với sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị trong tuyên truyền các chủ trương, ý nghĩa thiết thực của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới đã từng bước nâng cao nhận thức của toàn dân.
Đặc biệt là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Mỗi người phải có trách nhiệm chung tay góp sức từng bước nâng cao đời sống tinh thần, vật chất cho chính bản thân mình và xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Sau khi được thuần hóa thành vật nuôi.
Đà điểu trở thành một loài chim phổ biến trên thế giới nhờ những giá trị kinh tế cao mà nó mang lại.
Nghề chăn nuôi đà điểu lấy thịt trứng được nhiều quốc gia chú trọng phát triển.
Đây là nghề mang lại giá trị kinh tế cao, không những thịt mềm, thơm ngon, ít mỡ, lượng cholesterol thấp, lại giàu chất đạm.
Còn trứng, mỡ, lông da đà điểu là nguyên liệu phục vụ cho sản xuất hàng thủ công mỹ nghệ như da giày, thắt lưng, túi xách, đen ban, đèn ngủ, bình hoa.
Chim đà điểu thích nghi tốt với điều kiện khí hậu, mức nhiệt biến thiên từ 30 độ C đến 40 độ C đều không gây ảnh hưởng gì.
Tỷ lệ nuôi sống ở giai đoạn sơ sinh cao đạt 77 đến 85%, giai đoạn trưởng thành đạt từ 90 đến 98.
Một con đà điểu mới nở chỉ cần nuôi sau 10 tháng là có thể xuất bán với trọng lượng từ 100 đến 110 kg một con.
Như vậy, khả năng sản xuất thịt của đà điểu cao hơn rất nhiều so với trâu bò.
Thời gian khai thác đà điểu mái và trống rất lâu, con mái từ 40 đến 50 năm, con trống từ 12 đến 15 năm.
Nuôi đà điểu mang lại nhiều giá trị kinh tế cao, đầu ra cho đà điểu gồm trứng thường và trứng có khả năng nở con, sản lượng thịt, da lông.
Tuy nhiên, khi nuôi đà điểu cần chú ý chất lượng chuồng trại và thức ăn hợp lý.
Mật độ chăn thả đà điểu mỗi con trên 25 m hai, chuồng phải cao ráo, nền lót cát, có lưới kẽm che chắn.
Bên trong xây mái nhà lập tôn.
Để đà điểu nghỉ ngơi.
Khi bắt thả, dùng tay đỡ ức và phần sau của con vật, tuyệt đối không được cầm chân.
Chuồng trại ở nơi yên tĩnh, ít tiếng ồn.
Nên chọn vùng đất dễ thoát nước, không có nhiều đồi núi, không có cây con bao trùm xung quanh.
Nguồn thức ăn cho đà điểu phải bảo đảm tươi ngon, an toàn, không bị thối mốc, nhiễm độc.
Đà điểu là giống chim duy nhất biết ăn cỏ mà sống.
Do đó, để bảo đảm cung cấp đủ thức ăn, cần kết hợp trồng cỏ, trồng các loại cây họ đậu thu hạt và thân để tiết kiệm tối đa chi phí.
Nuôi đà điểu phải cân định kỳ trọng lượng để kiểm soát tăng trưởng.
Đối với những con phát triển chậm hay tăng trưởng quá nhanh.
Thì có biện pháp tăng cường hay hạn chế bằng cách điều chỉnh khẩu phần và định mức cho ăn.
Thời gian sinh trưởng của đà điểu thương phẩm từ 8 đến 10 tháng, đạt trọng lượng từ 80 đến 100 kg.
Thịt đà điểu có lợi cho sức khỏe.
Vì ít mỡ và cholesterol xấu khi so sánh với gà và bò.
Trung bình một con trưởng thành có trọng lượng 100 kg, sau khi giết mổ sẽ thu được khoảng 60 kg thịt.
Trong đó có 21% thịt ngon và 14% thịt vụn.
Sản lượng thịt của con đực sẽ cao hơn con cái khoảng 1,5.
Hiện nhu cầu thịt đà điểu tại châu Âu và một số nước như Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc lên tới 3.000 tấn một năm.